Bạo loạn đã nổ ra ở trung tâm thủ đô Bruxelles của Bỉ vào chiều qua theo giờ địa phương.
Sau chiến thắng của Maroc trước Bỉ trong khuôn khổ bảng F của World Cup 2022 ở Qatar.
Lực lượng cảnh sát được trang bị vòi rồng đã phải can thiệp để ngăn chặn những cổ động viên quá khích.
Phá hủy đồ đạc trên đường phố và ném đá vào phía cảnh sát.
Khoảng 150 thanh niên quá khích đã đốt pháo hoa và tấn công các phương tiện qua lại.
Họ đập phá một chiếc ô tô và ném vào các phương tiện khác.
Những thanh niên quá khích cũng dùng gậy phá hủy đèn giao thông.
Một phóng viên bị thương vào mặt do pháo hoa.
Trước tình hình trên, cảnh sát buộc phải can thiệp bằng vòi rồng và hơi cay.
Cảnh sát đã tiến hành khoảng 10 vụ bắt giữ hành chính và một vụ bắt giữ tư pháp đối với những thanh niên này.
Giới chức Bỉ bày tỏ sự phẫn nộ về những hành động quá khích.
Thủ tướng Alexander De Croo lên án cuộc bạo loạn và khẳng định sẽ xác định danh tính những đối tượng.
Để xử lý nghiêm theo pháp luật.